Dù còn 7 ngày nữa mới tới ngày bầu cử chính thức mùng 3 tháng 11, song tính đến ngày 27 tháng 10.
Tổng số phiếu bầu sớm của cử tri Mỹ đã đạt mức cao kỷ lục 69,5 triệu phiếu bầu.
Tương đương với một nửa tổng số phiếu bầu được tính trong năm bầu cử 2016.
9,5 triệu phiếu bầu sớm, tương đương 50,4% tổng số cử tri đi bỏ phiếu trong năm 2016. Con số cho.
Thấy sự nhiệt tình chưa từng có của cử tri Mỹ năm nay, cũng như do lo ngại sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Trong số các phiếu bầu sớm, 46,3 triệu phiếu được bỏ qua bưu điện và 23,1 triệu phiếu bầu trực tiếp.
Ước tính số lượng phiếu bầu qua bưu điện sẽ đạt mức kỷ lục cho ngày bầu cử mùng 3 tháng 11 sau khi.
Một số tiểu bang kéo dài việc bỏ phiếu qua hình thức này nhằm ứng phó với đại dịch COVID-19. Các.
Cuộc thăm dò cũng cho thấy đa số cử tri Đảng Cộng Hòa muốn đi bỏ phiếu trực tiếp trong ngày bầu cử sau.
Những tuyên bố của Tổng thống Donald Trump về khả năng gian lận khi bỏ phiếu qua bưu điện.